Nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân trong dịp Tết Dương lịch 2020 và Tết Nguyên đán Canh Tý.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đã lên kế hoạch tăng cường xe khách.
Dự kiến, lượng xe dự phòng tăng cường cho cả đợt nghỉ Tết Dương lịch 2020 và Tết Nguyên đán Canh Tý.
Ở các bến xe Hà Nội là 2.200 xe khách.
Bến xe Giáp Bát được dự báo có lượt khách cao nhất trong các ngày cao điểm.
Sẽ tăng 130% đến 150% so với ngày thường.
Lượt xe dự kiến là 1.050 lượt xe một ngày, tăng 115% so với ngày thường.
Trước Tết, khách tăng tập trung chủ yếu vào các tuyến Nam Định, Thái Bình, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Sau Tết, khách tăng chủ yếu vào các tuyến đường dài Thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng, Gia Lai, Đắk Lắk, Con Tum, Đắk Nông.
Tại bến Mỹ Đình, lượng khách trong các ngày cao điểm sẽ tăng lên hơn 150% so với ngày thường.
Lượt xe dự kiến hơn 1.100 lượt xe một ngày, tăng khoảng 115% so với ngày thường.
Chủ yếu ở các tuyến đường Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Quảng Ninh, Phú Thọ.
Tại bến Gia Lâm, lượt khách cao nhất trong các ngày cao điểm sẽ tăng 150% so với ngày thường.
Lượt xe dự kiến là 810 xe, tăng 115% so với ngày thường.
Chủ yếu tập trung ở các tuyến như Hải Phòng, Quảng Ninh, Bắc Giang.